Một đám cháy lớn vừa xảy ra vào chiều qua ngày 28 tháng 8 tại một con hẻm trên đường Nguyễn Công Trứ.
Quận 1, tp hcm. Sau nhiều giờ nỗ lực, đến 19 giờ tối qua, đám cháy đã được dập tắt.
Nhiều người dân mắc kẹt trong đám cháy đã kịp thời được giải cứu.
Đám cháy bùng phát vào khoảng hơn 17 giờ chiều ngày 28 tháng 8 tại một căn nhà trong hẻm 258 Nguyễn Công Trứ.
Phường Nguyễn Thái Bình, quận 1. Khói lửa nhanh chóng bao trùm toàn bộ ngôi nhà.
Cột khói bốc cao hàng chục mét có thể thấy được từ xa. Nguy cơ cháy lan trong khu vực dân cư đông đúc.
Ở trung tâm tp Hcm, trong khi nhiều người còn mắc kẹt trong căn nhà cháy.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 1 nhận tin báo đã điều động 7 xe chữa cháy và hàng chục lính cứu hỏa.
Tới hiện trường dập lửa cứu người. Toàn bộ người nhà mắc kẹt trong đám cháy được kịp thời giải cứu ra ngoài an toàn.
Đến sau 19 giờ, vụ cháy được dập tắt. Tuy nhiên, lực lượng phòng cháy chữa cháy vẫn tiếp tục xử lý hiện trường.
Để ngăn nguy cơ lửa bùng phát trở lại.